Của hai công ty bị lửa thiêu rụi. Cảnh sát đã kịp thời ngăn chặn, không để cháy lan đến các nhà dân xung quanh. Chiều ngày 13 tháng 7, tại Hà Tĩnh, một vụ cháy rừng đã xảy ra tại tiểu khu 184, xã Phúc Đồng, huyện miền núi Hương Khê.
Sau khi nhận được thông tin, chính quyền đã huy động khoảng 250 người cùng các phương tiện nhanh chóng tiếp cận hiện trường để tổ chức dập lửa, tạo các đường băng cản lửa.
Tuy nhiên, do thời tiết nắng nóng gay gắt, gió thổi mạnh, địa hình đồi núi khiến việc tiếp cận chữa cháy gặp khó khăn.
Đến khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ước tính vụ cháy gây thiệt hại khoảng 3 hectare các loại cây keo tràm, cây cao su và cây ăn quả.
Sáng ngày 13 tháng 5, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà số 24, phố Thành Công, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi xảy ra cháy, cửa chính và các tầng của ngôi nhà đều đóng kín cửa sắt, chuồng cọp kiên cố.
Vụ cháy khiến 4 nạn nhân là bà và 3 người cháu tử vong.
Diễn biến các vụ cháy nhà dân, cháy nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh vẫn đang hết sức nhức nhối.
Đặc điểm chung của các vụ cháy loại hình này trong thời gian vừa qua đó là gây thiệt hại lớn về người và càng đau lòng hơn khi họ đều trong cùng một gia đình.
Các vụ cháy thường xảy ra vào nửa đêm hay dạng sáng và đặc biệt là các căn nhà đều không có lối thoát nạn thứ hai.
Sáng ngày 8 tháng 7, tại số nhà 12 ngõ Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Xảy ra vụ hỏa hoạn khiến ba người tử vong.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 7, tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Xảy ra vụ cháy tại ngôi nhà kết hợp vừa ở vừa kinh doanh xe đạp, xe máy điện.
Vụ cháy khiến ba người trong cùng gia đình tử vong.
Còn tại Hòa Bình, khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7, xảy ra vụ cháy nhà ở 3 tầng.
Tại tổ 4, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Vụ cháy khiến ba bố con chủ nhà tử vong.
Vâng, đó là những vụ cháy xảy ra liên tiếp trong 2 tháng vừa qua.
Còn tính từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 14 tháng 6 năm 2000.
Toàn quốc đã xảy ra tới 881 vụ cháy, làm chết 45 người, bị thương 43 người.
Tài sản thiệt hại ước tính hơn 87,1 tỷ đồng.
Đáng chú ý, toàn quốc xảy ra 34 vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Chủ yếu xảy ra tại nhà ở riêng lẻ và nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Những con số này cho thấy vẫn còn sự chủ quan lơ là đối với công tác phòng cháy chữa cháy trong các hộ gia đình.
Hiện trường vụ cháy ngôi nhà 2 tầng ở thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 7.
Tại ngôi nhà kết hợp vừa ở vừa kinh doanh xe đạp, xe máy điện.
Ba người trong gia đình gồm hai vợ chồng và một cháu gái út 6 tuổi đã tử vong.
Hàng chục xe đạp điện và xe gắn máy 50 phân khối tại cửa hàng bị lửa thiêu rụi.
Ngôi nhà này chỉ có cửa cuốn phía trước mặt tiền ngôi nhà là lối thoát duy nhất.
Người dân cho biết lực lượng cứu hỏa đến rất sớm nhưng rất khó tiếp cận vào trong để giải cứu các nạn nhân.
Không có lối thoát nạn là thực tế mà bất cứ ai cũng dễ dàng nhận thấy trong vụ cháy này.
Và điều đáng nói, đây không phải là tình trạng cá biệt.
Vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người do nhà không có lối thoát nạn vẫn xảy ra.
Vụ cháy khiến ba nạn nhân tử vong tại ngõ Thổ Quan, quận Đống Đa cũng trong tình trạng tương tự.
Ngôi nhà kết cấu bê tông cốt thép hình ống, cao 6 tầng một tùm, diện tích khoảng 60 m.
Được sử dụng để ở và kinh doanh dịch vụ sơn móng chân móng tay.
Toàn bộ cửa sổ ngôi nhà đều có gắn song sắt bên trong.
Khiến việc phá song sắt giải cứu người mắc kẹt mất nhiều thời gian.
Cầu thang nhỏ lại để nhiều đồ.
Chứa nhiều vật dễ cháy.
Nên dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt rất kịp thời.
Nhưng lại khó tiếp cận để giải cứu nạn nhân.
nên dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt rất kịp thời
nhưng lại khó tiếp cận để giải cứu các nạn nhân
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy nhận được tin báo cháy của người dân vào lúc.
5 giờ 22 phút thì đám cháy đã phát triển khá lớn rồi.
Như vậy, cái sự phát sinh cháy ở trước đó khoảng 30 đến 45 phút, thậm chí là hơn.
Cái thứ hai là trong hộ gia đình này thì cũng sắp xếp rất nhiều đồ đạc, vật dụng và hàng hóa.
Cái thứ ba đó chính là ở các vị trí phòng ngủ của các cháu.
Ở cái tầng đó là không có cái lối thoát nạn thứ hai ra.
Từ không có ban công, không có ban công, không có lô ra.
Theo thống kê, hiện trên toàn thành phố Hà Nội có khoảng 70% nhà ở là dạng ống.
Và có hàng trăm nghìn nhà ở kết hợp kinh doanh, chỉ có lối thoát duy nhất để thoát nạn là cửa ra vào.
Trong khi đó, các nhà ống trong khu dân cư, nhà ở kết hợp kinh doanh.
Được người dân sắp xếp thiếu khoa học, chắn lối đi, cửa thoát hiểm duy nhất.
Thường là cửa chính đã bắt lửa chặn lối thoát.
Tại khu vực sân thượng và cửa sổ, hầu hết đều được hàn kín thành các chuồng cọp.
Với kiểu thiết kế này gây rất nhiều khó khăn cho việc dập lửa, cứu hộ cứu nạn.
Người ở trong nhà cũng rất khó thoát ra khi có cháy.
Hậu quả thường khiến các nạn nhân tử vong do ngạt khói và khí độc.
Thực trạng đối với cả các nhà ở hộ gia đình thường là bố trí có một cái lối thoát nạn.
Thông qua cầu thang bộ hở từ các tầng trên đến tầng dưới và thoát ra ngoài qua tầng 1.
Và tại cửa tầng 1 thì thường lắp đặt các nhiều lớp cửa hoặc là lắp đặt cửa cuốn để đảm bảo an toàn cho hộ gia đình.
Tuy nhiên cái việc này thì nó cũng ảnh hưởng đến cái công tác tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ và thoát nạn của người dân.
Đối với những cái khu vực nô ra ban công hoặc là thì người dân thường là lắp đặt thêm cái chuồng cọp.
Như vậy là sẽ là không đảm bảo yêu cầu là có cái lối thoát khẩn cấp thứ hai.
Như vậy có thể thấy, trong không gian sống ở đô thị hiện nay.
Sự lơ là chủ quan của người dân đối với giặc lửa thể hiện ở việc.
Họ có thể chi hàng trăm triệu đồng để mua sắm trang thiết bị hiện đại trong gia đình.
Nhưng lại không bỏ ra vài trăm nghìn đồng để mua những thiết bị báo cháy, bình chữa cháy.
Thậm chí, người dân hầu như đều lo chống trộm hơn chống cháy.
Chính nghịch lý này đã tạo nên những ngôi nhà được lắp đặt lồng sắt.
Bịt kín mặt tiền, chặn hết các phương án thoát nạn khẩn cấp.
Đây là hình ảnh vụ cháy nhà xảy ra vào 6 giờ sáng ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Tại quận 12 tp hcm.
Ngôi nhà này cũng bịt kín khung sắt và khi phát hiện ngôi nhà có cháy.
Người dân đã phải dùng búa.
Phá chốt khung lồng sắt để giải cứu ba người ra ngoài.
Trong tình trạng người đã bị ám khói đen.
Trong thời gian vừa qua, các cấp chính quyền thành phố Hà Nội phối hợp cùng nhiều lực lượng.
Đã nỗ lực triển khai và đưa ra nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về cháy nổ.
Đặc biệt trước tình trạng những căn nhà không có lối thoát nạn.
Đang là một trong những nguyên nhân.
Khiến hậu quả các vụ cháy trong khu dân cư càng trở nên nghiêm trọng.
Do đó, công tác tuyên truyền, vận động người dân mở lối thoát nạn.
Vẫn đang được Công an Hà Nội thực hiện quyết liệt.
Gia đình mình chủ động mở cái lối thoát nạn thứ hai này thì cũng rất là tốt rồi.
Tuy nhiên thì bác cũng phải hướng dẫn người nhà, các thành viên trong hộ gia đình.
Để mà có ví dụ mà có xảy ra đám cháy thì mình cũng biết được.
Ví dụ chẳng hạn cái chìa khóa này của gia đình mình để đâu?
Thì để mình lấy và mình mở và mình có thể thoát nạn ra bằng lối này. Bản thân.
Tôi cũng là cán bộ làm công tác của là tổ trưởng tổ dân phố.
Cho nên tôi thấy cái việc này là rất cần thiết để được tuyên truyền cho bà con.
Cùng làm tốt công tác cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy.
Thì bản thân tôi đã gương mẫu, một là phá toàn bộ cái hệ thống chuồng cọp cũ.
Mà trước đây là không có lối thoát hiểm.
Thì tôi đã làm lại thay bằng một loại inox, cái chuồng cọp bằng inox.
Và trong đó là có một cửa thoát hiểm. Về.
và luôn luôn giáo dục cho tất cả mọi thành viên trong hội gia đình
Cái vị trí để chìa khóa và khi mà cần thiết.
Cái khả năng thoát hiểm của mình ở tầng nào là đều có lối thoát hiểm.
Nó dao động.
Nhanh nhất, dễ lấy nhất, nhất là cái vị trí mà để các chìa khóa.
Mỗi năm nhà tôi làm nhà thì nói chung là để đảm bảo trật tự an ninh.
Cho khu nhà trọ thì nhà tôi đã hàn cái chuồng cọp kín.
Nhưng mà nay đã được phường và các tổ dân phố là tập huấn.
Và đề phòng chống chữa cháy.
Thì nhà tôi sẵn sàng mở chuồng cọp để thoát hiểm.
Cho mọi người.
Khi đã bị cháy thì mọi người đều có thang dây xuống dưới đất.
Ra ngoài đường thoát hiểm được.
Lực lượng cháy của công an thì lấy công tác phòng ngừa là chính.
Và kèm theo đấy là tới đây sẽ tổ chức các lớp tập huấn.
Để hướng dẫn cho bà con về công tác là xử lý tình huống cháy ban đầu.
Phương tiện, cách sử dụng phương tiện, cách thoát nạn.
Khi mà có sự cố cháy nổ xảy ra.
Tiếp tục đi phối hợp với chính quyền địa phương để kiểm tra.
Rà soát và cố gắng đảm bảo là 100% các cái hộ gia đình.
Và các cái đơn vị mà nhà cho thuê để ở này mở được cái chuồng cọp.
Bổ sung đối thoại thứ hai và trang bị 100% phương tiện.
Chữa cháy tay đối với loại hình nhà để ở và cho thuê.
Thời gian vừa qua, tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng.
Các thanh thiếu niên và người xấu liên tục gọi điện thoại.
Chọc phá tổng đài cứu nạn cứu hộ 114 của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy.
Thậm chí có ngày có đến hàng trăm cuộc gọi.
Và xuất phát từ những số điện thoại không chính chủ.
Vậy hành vi này đã vi phạm pháp luật như thế nào?
Và gây ra những hệ lụy ra sao?
Câu trả lời sẽ có trong chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Đó là cuộc gọi của một trẻ em gọi tới tổng đài 114.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk, thì thời gian gần đây.
Liên tục bị các đối tượng xấu hay trẻ em.
Gọi điện đến để chọc phá, quấy rối.
Chỉ cần để sót.
Một tin báo cháy thì hậu quả khôn lường.
thế nhưng tổng đài một trăm mười bốn
Số điện thoại khẩn cấp về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ ở Đắk Lắk.
Lại tiếp nhận nhiều tin quấy rối chọc phá.
Trong đó có nhiều cuộc gọi báo cháy giả.
Việc mà tiếp xúc rồi nghe.
Các cuộc điện thoại mà tới để quấy rối.
Là rất là nhiều.
Có khi cả ngày đến hàng trăm cuộc gọi.
Là gọi điện đến để quấy rối.
Làm ảnh hưởng đến cái việc mà tiếp nhận.
Những cái thông tin chính thống.
Từ những cái vụ việc mà đang.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Những cái số này gọi đến thì thường.
Tập trung vào những đầu số, những cái sim.
Mà nó không đăng ký chính chủ.
Tức là khi chúng tôi phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kiểm tra xác minh.
Cái thông tin của cái sim đó.
Thì không xác minh được.
Cũng qua đây thì cũng đề nghị.
Các đơn vị chức năng, nhất là.
Những cái đơn vị quản lý nhà mạng.
Chúng ta cần phải tăng cường về cái việc.
Mà kiểm soát cái thông tin của các loại sim này.
Hành vi báo tin giả.
Sẽ bị phạt từ 4 triệu đến 6 triệu đồng.
Đối với các tổ chức có cùng hành vi vi phạm.
Mức phạt gần gấp 2 lần.
Mức tiền phạt đối với cá nhân.
Bên cạnh đó, ngoài việc tuyên truyền.
Để người dân hiểu và chấp hành quy định về báo cháy.
Việc quan trọng hơn là các đơn vị liên quan.
Như các cơ quan chức năng.
Phải phối hợp và có biện pháp xử lý nghiêm.
những trường hợp quấy phá tổng đài một trăm mười bốn
Chương trình Alo 114 kỳ này.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào.